Ra đời vào cuối năm 2011 với mục tiêu giúp VFF quản lý, điều hành và tổ chức bóng đá một cách chuyên nghiệp.
Trải qua 3 nhiệm kỳ, VPF được đánh giá là đã làm được nhiều việc cho bóng đá Việt Nam.
Như là kêu gọi tài trợ thành công, bán được bản quyền truyền hình, đưa khán giả đến với V-League ngày càng đông.
Hướng tới những nhiệm vụ tiếp theo thì sáng nay đã diễn ra Đại hội đồng cổ đông Công ty Cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam VPF lần thứ tư.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sau khoảng 4 giờ làm việc, đại hội đã bầu ra Hội đồng Quản trị VPF gồm 7 thành viên.
Trong đó có một chủ tịch, hai phó chủ tịch và bốn ủy viên.
Ngay sau đại hội, Hội đồng Quản trị VPF nhiệm kỳ 2020-2023 đã họp phiên đầu tiên.
Và 100% tiếp tục đặt niềm tin vào ông Trần Anh Tú trong vai trò Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Như vậy, ông Tú sẽ không kiêm nhiệm vị trí Tổng Giám đốc VPF như nhiệm kỳ trước.
Chức danh này được chuyển sang cho ông Nguyễn Minh Ngọc, Phó Tổng Thư ký VFF.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị VPF.
Trong giai đoạn ảnh hưởng nghiêm trọng bởi dịch COVID-19 và lũ lụt ở miền Trung.
Nhưng VPF đã xuất sắc đưa các trận đấu về đích an toàn.
Trong nhiệm kỳ tới, VPF hướng đến việc nâng cao chất lượng các giải chuyên nghiệp quốc gia.
Bên cạnh đó, việc thay đổi công tác truyền thông phù hợp với công nghệ số.
Và nâng cao giá trị thương mại của giải cũng là vấn đề được chú trọng.